Tại Lai Châu, nhờ đam mê tìm tòi, nghiên cứu, ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất.
Anh Đào Huy Cương ở tổ 6 phường Quyết Tiến, thành phố Lai Châu đã trở thành người đầu tiên.
Thực hiện thành công mô hình nuôi trồng đông trùng hạ thảo.
Qua đó đã góp phần tạo nên sản phẩm có giá trị kinh tế cao cho địa phương.
Nhận thấy nấm đông trùng hạ thảo có nhiều công dụng tốt cho sức khỏe và có giá trị kinh tế cao.
Nên anh Đào Huy Cương đã có ý tưởng nuôi trồng loại nấm này với mong muốn tạo ra sản phẩm có chất lượng.
Giá trị và uy tín trên thị trường.
Tháng 6 năm 2015, anh đã bắt tay vào thực hiện ý tưởng này với kinh phí ban đầu trên 650 triệu đồng.
Để xây dựng hệ thống giá và hệ thống làm ẩm.
Ban đầu anh cũng gặp không ít khó khăn bởi kinh nghiệm làm nấm chưa có nên kết quả cũng không được theo như ý muốn.
Không nản lòng, anh tiếp tục triển khai và đã thành công với tỷ lệ sống của nấm đạt trên 95%.
Từ 30 m2 phòng nuôi cấy ban đầu đến nay, anh đã mở rộng trên 130 m2 với số tiền đầu tư là 1,3 triệu đồng.
Bắt đầu lấy một quy trình của nó thì bắt đầu là từ giống cái giống bước 1.
Cũng hồi xưa mình phải đi mua nhưng bây giờ thì mình tự tạo ra được rồi.
Thì quy trình của nó thì bắt đầu là từ giống cấp 1 nhân lên cấp.
Hai thì bắt đầu lại làm từ các cái sản như cái giá thể này là giá thể gạo này.
Thì mình sẽ có.
Nước dừa này, nước tằm này, với gạo cho vào nhau hấp khử trùng trong khoảng 25 phút.
Thì bắt đầu mình lại bắt đầu cho vào cái tủ cấy vi sinh, lúc nãy mình bơm giống giống vào vào đấy để cho nó tránh khuẩn này.
Thị trường đông trùng hạ thảo là rất lớn.
Với sự thành công của mình, anh Cường cho biết anh sẽ sẵn sàng chuyển giao công nghệ, tư vấn cho những ai có nhu cầu sản xuất.
Mục tiêu của anh là làm sao để hình thành một sản phẩm có giá trị cao của Lai Châu.
Mình chắc là mình sẽ mở rộng nữa, tại vì mình muốn là.
Mình muốn làm cái chương trình làm cái rượu đông trùng hạ thảo của Lai Châu.
Tại vì mình thấy ở Lai Châu là chưa có cái đặc sản gì chính thức.
Nếu mà về sau mà muốn phát triển mà ổn thì chắc là phải phát triển nhiều nhiều nghìn mét chứ không phải.
Đối với lại chỗ anh Cương thì đối Hội Nông dân thành phố trong thời gian tới là sẽ đẩy mạnh cái công tác hỗ trợ.
Thứ nhất là về vốn.
Đặc biệt là cái vấn đề về.
Hỗ trợ về đầu tư vào cái máy móc, thiết bị làm lạnh.
Qua hơn một năm thực hiện, việc nuôi cấy giống đông trùng hạ thảo của gia đình anh Cương đã cho kết quả tốt.
Hiện nay anh Cương bán 1 kg đông trùng hạ thảo sấy khô với giá 60 triệu đồng, rẻ hơn nhiều so với thị trường bên ngoài.
Từ đó mang lại nguồn thu nhập khá lớn cho gia đình.
Trong thời gian tới, anh Cương sẽ tiếp tục mở rộng thị trường, mở rộng quy mô sản xuất, tạo nên sản phẩm có giá trị, chất lượng.